Nhưng được mọi người tham gia rất nhiệt tình.
Liên gia văn hóa với nhiều hoạt động đa dạng và tổ chức thường xuyên với các chủ đề và hình thức hoạt động đa dạng.
Nhằm thu hút sự tham gia hưởng ứng của tất cả người dân khu phố, khu chung cư.
Từ những hoạt động chung như vậy, mọi người thêm hiểu về nhau.
Từ đó gắn kết hơn nữa tình làng nghĩa xóm vốn đã bị phai nhạt quá nhiều trong cuộc sống hiện đại.
Giữa một đô thị sầm uất của thủ đô.
Chúng tôi được gặp mặt nhau trong những buổi như này.
Thì đây cũng là một cái điều rất là tốt để chúng tôi hiểu biết lẫn nhau.
Thành lập cái liên gia, tức là cái tổ liên gia.
Tức là gắn kết những cái gia đình mà lâu nay có thể nói là chúng tôi chẳng hiểu gì nhau.
Nhưng mà qua cái này thì chúng tôi sẽ dần dần sẽ hiểu nhau.
Qua cái tìm hiểu này gắn kết lại được với nhau.
Đây cũng là mô hình liên gia văn hóa đầu tiên ở Hà Nội.
Mô hình này góp phần giúp các hộ dân ở tổ dân phố số 12.
Chan hòa, thân thiện, tình làng.
Nghĩa xóm gắn kết vui vẻ, chia sẻ mọi niềm vui nỗi buồn.
Từ việc ma chay, cưới xin, hiếu hỉ, ốm đau bệnh tật.
Đều được các đoàn thể thăm nom chu đáo.
Đường làng ngõ xóm sạch sẽ, không rác thải, không tệ nạn cờ bạc, ma túy.
Người dân nghiêm túc thực hiện các quy định của pháp luật.
Góp phần ổn định xã hội, nâng cao đời sống văn hóa tinh thần của cộng đồng dân cư.
Phó giáo sư tiến sĩ Lê Thị Bích Hồng.
Nguyên Phó Vụ trưởng Vụ Văn hóa Văn nghệ, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Sau khi nghỉ hưu sinh hoạt tại địa phương và được tín nhiệm giao nhiệm vụ làm bí thư chi bộ.
Trưởng ban công tác mặt trận tổ dân phố số 12.
Chính là người khởi xướng và vận động mọi người thành lập Liên gia văn hóa.
Sống tại chung cư này hơn 20 năm.
Là người nghiên cứu về văn hóa.
Phó giáo sư tiến sĩ Lê Thị Bích Hồng.
Vô cùng trăn trở về hiện thực ở các khu đô thị, khu dân cư ngày nay.
Bởi sự xa lạ, rời rạc của những người hàng xóm láng giềng.
Ngày ngày gặp nhau nhưng ít hiểu về nhau.
Thậm chí không quen biết nhau.
Bởi không có sự giao lưu tìm hiểu.
Không có hoạt động chung để sẻ chia, hỗ trợ nhau.
Sống trong các khu chung cư hiện đại.
Nó ít có điều kiện để giao tiếp mọi người với nhau.
Nghĩa là cái cá nhân của mọi người với cộng đồng.
Nó có cái phần, nó có cái giảm sút.
Thế thì cái giảm sút ở đây là do những cái yếu tố khách quan.
Là ví dụ như với những cái công việc như vậy.
Họ trở về nhà với cái công việc hết sức bận rộn.
Là gặp gỡ chỉ nhau trong cầu thang hoặc ở một cái sảnh một chút thôi.
Và sau đó họ trong một cái không gian riêng của họ.
Nếu như mà chúng ta cứ tiếp tục như thế này.
Thì không biết một điều gì nó sẽ xảy ra.
Thế thì trước cái việc như vậy, khi mà cuộc họp chi bộ đầu tiên.
Thì tôi cũng đặt ra là xây dựng cái mô hình.
Liên gia văn hóa.
Thế thì cái chữ liên gia nó đã có trong từ điển của chúng ta từ trước năm 1975.
Liên gia nó liên quan tới những gia đình.
Những hộ gia đình liên kết gắn bó ở gần nhau.
Cố vấn cho Tổ liên gia văn hóa là Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đức Ngôn.
Nguyên hiệu trưởng Trường Đại học Văn hóa Hà Nội.
Ông đã có gần cả cuộc đời nghiên cứu về văn hóa Việt Nam.
Một chuyên gia nghiên cứu về văn hóa dân gian.

Hiện cũng đang phải chứng kiến sự thay đổi của văn hóa từng ngày.
Văn hóa làng mai một, thay vào đó là văn hóa đô thị với sự vội vàng và xa lạ.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đức Ngôn cho rằng.
Xem nhẹ mối quan hệ tình làng nghĩa xóm.
Bán anh em xa mua láng giềng gần.
Lâu dần sẽ khiến cho mối quan hệ giữa con người với con người trở nên rạn nứt, rời rạc.
Chị Hồng là người đề xuất cái mô hình liên gia văn hóa.
thì tôi cảm thấy đây là một mô hình liên gia văn hóa

Cả về mô hình, mới cả về mặt tên gọi.
Thì hiện nay thì chúng ta mới chỉ có những tên như là tên gọi như là mô hình liên gia phòng cháy chữa cháy.
Thế thì cái chữ văn hóa là chữ mà chưa có ai dùng đến.
Người ta đã biết là khái niệm văn hóa thì nó gắn liền với toàn bộ cái đời sống tinh thần của con người.
Cho nên đặt ra cái mô hình này là.
Muốn là đặt ra một cái vấn đề là phát triển.
Toàn diện các mối quan hệ giữa con người với con người trong cái xã hội đương đại.
Trong những ngày đầu thành lập, Liên gia văn hóa cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Đòi hỏi mọi người phải nỗ lực, động viên nhau.
Cố gắng trở thành những nhân tố tích cực, đi đầu để có thể gắn kết những thành viên trong khu dân cư.
Toàn bộ tất cả những người trong liên gia văn hóa của chúng tôi là theo một cái kết cấu tổ chức.
Chúng tôi gắn kết chi bộ này.
Ban công tác mặt trận này, tổ dân phố này, ban quản trị của tòa nhà.
Thì tất cả mọi người trong các đơn vị, trong các đoàn thể trong đấy phải chụm lại.
Để cùng nhau xây dựng một cái đời sống văn hóa tốt nhất cho liên gia văn hóa của mình.
Thì đấy chính là nhiệm vụ của chúng tôi.
Và tôi biết là còn đang rất khó khăn nhưng chúng tôi cứ vừa làm vừa rút kinh nghiệm.
Và để điều quan trọng là cái gì đúng thì nó sẽ tồn tại.
Và sẽ lan tỏa đến với.

Liên gia văn hóa đã xây dựng được những quy tắc cụ thể rõ ràng.
Như việc cần chú trọng văn hóa ứng xử, giao tiếp nơi công cộng, cơ quan, đơn vị.
Ứng xử với cộng đồng, ứng xử trong gia đình, xây dựng văn minh đô thị.
Việc cần thực hiện ngay hướng đến cộng đồng.
Trên cơ sở những hoạt động văn nghệ thể thao đã có.
Hoặc phối hợp cùng khu đô thị Mỹ Đình 2.
Liên gia văn hóa tổ dân phố số 12.
Xây dựng tổ chức các hoạt động như câu lạc bộ theo sở thích.
Văn nghệ, dân vũ, dưỡng sinh, bóng chuyền hơi, bóng bàn, cờ tướng, cờ vua.
Câu lạc bộ những người yêu điện ảnh, câu lạc bộ văn chương.
Xây dựng mô hình liên gia văn hóa tổ dân phố.
Chính là những tế bào cho quá trình xây dựng người Hà Nội văn minh, thanh lịch.
Chúng tôi thấy đây là mô hình rất là tốt cho cộng đồng.
Bởi vì trong cái liên gia văn hóa thì chúng tôi sinh hoạt.
Thấy nó như là một gia đình lớn, đầm ấm.
Và mọi cái hoạt động của liên gia văn hóa.
Nó mang lại cái hiệu quả rất lớn cho công tác chính trị và xã hội của khu vực.
Sau một thời gian thành lập thì chúng tôi đã thấy những cái dấu hiệu nó rất vui.
Có điều kiện để được biết nhau, được hiểu thêm hoàn cảnh của nhau.
Liên kết lại, xây dựng chung, đoàn kết.
Xây dựng văn minh.
Đô thị, xây dựng gia đình văn hóa.
Xây dựng xóm phố, xây dựng tinh thần đoàn kết chung.
Vậy thì mỗi chúng tôi với mỗi cái liên gia như vậy sẽ là một cái pháo đài.
Để xây dựng đời sống văn hóa ở cơ sở.
Ngoài mô hình liên gia văn hóa, trên địa bàn thủ đô Hà Nội đã hình thành tổ liên gia.
Với những hoạt động cụ thể khác như liên gia phòng cháy chữa cháy, liên gia tự quản.
Đây là khu liên gia tự phòng, tự quản an toàn về phòng chống cháy nổ.
Thuộc phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm.
Được thành lập từ tháng 10 năm 2022.
Mô hình này ngày càng cho thấy những hiệu quả rõ nét.
Khi góp phần nâng cao nhận thức, trách nhiệm trong công tác bảo đảm an toàn phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ngay tại khu dân cư.
Qua đó thúc đẩy người dân chấp hành tốt các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Sau khi mà triển khai cái mô hình này thì bà con cảm thấy rất là yên tâm.
Bởi vì rằng là tất cả những cái tồn tại cũ đã được giải quyết hết.
Các cái đường dây mà nó dễ dẫn đến chạm chập rồi cháy nổ.
Thế rồi thì đi gọn tất cả các đường dây.
Thế rồi thì đặt các cái bình phòng chống cháy.
Rồi đặt các cái dụng cụ để phòng chống cháy.
Như búa, kìm, rìu.
Thế cho nên là bà con rất là phấn khởi.
Trong cái ngõ này với 30 hộ dân.
Mà hộ dân thì lại kèm theo là rất là nhiều phòng trọ mini.
Cho nên cái công tác mà đặt một cái tổ liên gia phòng cháy.
Chữa cháy ở đây thì nói là.
Nó rất là cần thiết.
Và rất là đúng và trúng với lại cái mong mỏi của bà con.
Dù hoạt động với những lĩnh vực nào.
Phòng cháy chữa cháy, tự quản hay văn hóa.
Thì mô hình tổ liên gia cũng là mô hình rất hiệu quả và thiết thực.
Nhằm xây dựng đời sống văn hóa ở các khu dân cư, tổ dân phố.
Trong quá trình triển khai thực hiện phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Nhiều tổ dân phố trên địa bàn thủ đô.
Phát huy vai trò của mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể.
Nhằm tuyên truyền vận động đoàn viên, hội viên hưởng ứng tích cực.
Với những phần việc thiết thực, hiệu quả.
Như vậy, cần nhân rộng hơn nữa các mô hình.
Như mô hình liên gia trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Để phát huy ý thức và tinh thần chủ động của nhân dân.
Trong mọi mặt đời sống xã hội.
Góp phần đưa văn hóa là sức mạnh nội sinh.
Là động lực phát triển.